Tiêm hơn 19,97 triệu liều vaccine COVID-19, trong đó có hơn 8,1 triệu liều mũi 1, 7,29 triệu liều mũi 2, 660.865 liều mũi nhắc lại và có hơn 3,1 triệu liều mũi bổ sung. Hiện thành phố Hồ Chí Minh có hơn 969.000 liều vaccine COVID-19 các loại. Tiếp theo là một tin rất đáng mừng liên quan đến tình hình dịch COVID-19. Thưa quý vị và các bạn, ngày 9 tháng 2 ghi nhận cột mốc đáng nhớ trong cuộc chiến chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khi địa bàn không có trường hợp nào tử vong vì COVID-19.
Song Sở Y tế vẫn khuyến cáo người dân nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động bảo vệ sức khỏe.
Theo số liệu được Bộ Y tế công bố tối 9 tháng 2, các bệnh viện điều trị COVID-19 tại tp hcm ghi nhận có 3 trường hợp tử vong.
Tuy nhiên, các trường hợp trên đều là những bệnh nhân nặng nguy kịch được chuyển đến từ Long An 2 ca và Bình Phước 1 ca.
Đây là lần đầu tiên kể từ khi dịch bùng phát vào cuối tháng 4 năm 2021 đến nay, địa bàn thành phố Hồ Chí Minh không có ca tử vong vì COVID-19.
Tuy nhiên, số ca mắc mới COVID-19 lại đang có xu hướng tăng nhanh sau thời gian giảm sâu trong kỳ nghỉ Tết.
Ngày 8 tháng 2, thành phố đã ghi nhận 116 ca mắc mới. Sang đến ngày 9 tháng 2, số ca bệnh đã tăng lên 219 trường hợp.
Dự báo trong những tuần tới, dịch COVID-19 tại tp hcm sẽ tiếp tục gia tăng.
Khi người dân từ các tỉnh trở lại thành phố để học tập, làm việc sau kỳ nghỉ dài.
Sự giao lưu tiếp xúc nhiều là một trong những nguy cơ khiến cho dịch COVID-19 gia tăng mức độ lây nhiễm.
Trước tình hình trên, ngành y tế thành phố khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác trước mọi nguy cơ lây nhiễm của dịch bệnh.
Tuân thủ nghiêm khuyến cáo 5K, chủ động trích ngừa vaccine khi đến lượt.
Những người dân từ các địa phương khác đến thành phố sau Tết Nguyên đán cần chủ động khai báo để được trích vaccine ngừa covid mười chín.
Trong trường hợp chưa trích ngừa hoặc trích chưa đủ mũi theo quy định.
Vâng, đây quả thật là một tin vui dành cho thành phố Hồ Chí Minh trong đợt phòng chống dịch lần thứ tư này.
Và để tiếp tục giảm thiểu diễn biến dịch căng thẳng thì hãy tiếp tục chủ động bảo vệ và nâng cao sức khỏe của bản thân, quý vị nhé.
Covid-19 đã làm thay đổi cách thức dạy và học khi chuyển môi trường học tập lên các hệ thống trực tuyến.
Tạm dừng đến trường, phòng chống dịch hàng ngày và mới đây là quay trở lại trường học trực tiếp.
Sau hơn 9 tháng online, những diễn biến này.
Vẫn đang tác động mạnh đến học sinh, sinh viên và ngành giáo dục.
Song đối với học sinh lớp 12 sắp bước vào kỳ thi đại học, những ảnh hưởng này cụ thể ra sao?
Mời quý vị và các bạn theo dõi.
Năm học này, do ảnh hưởng của dịch COVID-19 và học trực tuyến kéo dài.
Nên các bài kiểm tra học kỳ 1 của học sinh phải rời lại sau một tháng so với những năm học trước.
Vì vậy, kế hoạch ôn tập chuẩn bị cho các kỳ thi quan trọng của học sinh cuối cấp.
Cũng bị đẩy lùi lại thời gian tương ứng.
Thêm vào đó, theo ông Phạm Phương Bình.
Hiệu phó trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Huân, tp Thủ Đức.
Trước đây học sinh học hai buổi một ngày nên các hoạt động học tập khá thuận lợi.
Sáng học lý thuyết, chiều ôn tập, củng cố kiến thức và làm bài tập.
Nhưng năm nay thì thay đổi, học sinh học trực tuyến kéo dài.
Đến khi đến trường trở lại thì chỉ học một buổi.
Nên không thể tổ chức song song dạy kiến thức mới với ôn tập và củng cố.
Như vậy, kế hoạch ôn tập phải điều chỉnh khá nhiều.
Việc các trường đại học dành nhiều chỉ tiêu xét tuyển cho kỳ thi đánh giá năng lực.
Và phương thức học bạ cũng là một yếu tố để các trường trung học phổ thông.
Xây dựng phương án ôn tập cho học sinh lớp 12 theo hướng tiệm cận các kỳ thi nhất có thể.
Ông Phương Bình cho hay, học sinh sẽ tập trung vào hai phương thức xét tuyển nêu trên.
Và áp lực không dồn vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Vì kỳ thi này chỉ còn mục đích xét tốt nghiệp.
Còn đối với các học sinh có nhu cầu tham gia kỳ thi đánh giá năng lực.
Của các trường đại học để lấy kết quả xét tuyển đại học.
Thì theo dự kiến, khi bước vào học kỳ 2 sau khi kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Từ kết quả học kiểm tra học kỳ 1, học sinh lớp 12 sẽ học buổi 2.
Theo tổ hợp xét tuyển, theo nguyện vọng của cá nhân và kỳ thi đánh giá năng lực.
Cũng xác định năm học 2021-2022 là một năm đặc biệt, có nhiều thay đổi.
Bà Võ Thị Bình Minh, hiệu phó trường Trung học phổ thông Hiệp Bình.
Thành phố Thủ Đức cho hay, việc ôn tập cho học sinh.
Phải thực hiện theo hình thức cuốn chiếu, chứ không phân chia rạch ròi như những năm trước.
Ngay sau Tết, học sinh đi học trở lại thì giáo viên vừa bổ sung.
Củng cố và nạp kiến thức mới của học kỳ 2 thông qua các chuyên đề bài giảng.
Vì vậy đòi hỏi học sinh cần tăng cường, nâng cao ý thức tự học.
Do dịch bệnh xuất hiện và còn tồn tại, không thể biết trước được các tình huống.
Nên kế hoạch giáo dục của các trường như Trung học phổ thông Hiệp Bình.
Và Trung học phổ thông Tân Bình, quận Tân Phú luôn chủ động linh hoạt.
Năng lực và nhu cầu thi cử của các nhóm học sinh.
Trước đó vào ngày 8 tháng 2, trong công điện, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn.
Gửi giám đốc các sở giáo dục và đào tạo có yêu cầu riêng với học sinh lớp 12 như sau.
Các cơ sở giáo dục xây dựng kế hoạch hoàn thành năm học 2021-2022 trước ngày 30 tháng 6.
Đối với những địa phương không thể hoàn thành trước ngày 30 tháng 6 vì lý do bất khả kháng.
Cần kịp thời báo cáo Bộ Giáo dục và Đào tạo để được hướng dẫn.
Cụ thể, đảm bảo phù hợp với kế hoạch tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm.
Liên quan đến tình hình học sinh các tỉnh thành đi học trực tiếp.
Mới đây, trước việc hàng trăm học sinh Nghệ An, Hà Tĩnh mắc COVID-19 sau kỳ nghỉ Tết.
Ngành giáo dục địa phương đã yêu cầu các lớp có F0 dừng học trực tiếp, chuyển sang học trực tuyến.
Ngày 9 tháng 2, lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo tp Vinh, tỉnh Nghệ An cho biết.
Số học sinh mắc COVID-19 trên địa bàn tăng cao khi đi học trở lại.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần hai nghìn hai mươi bốn.
Lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo tp Vinh thông tin, thành phố Vinh hiện có hơn 250 học sinh.
Gồm 66 học sinh bậc trung học cơ sở, 183 học sinh bậc tiểu học và có 6 em mầm non.
Cùng với 20 giáo viên là F0. Số lượng F1 có liên quan đến các ca nhiễm vào khoảng 500 người.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp, khi nhiều học sinh giáo viên trở thành F.
Ubnd tp Vinh đã có quyết định cho toàn bộ học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 chuyển sang hình thức dạy học trực tuyến.
Kể từ chiều chín tháng 2 đến khi có thông báo mới.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Nghệ An cho biết, đơn vị đã có hướng dẫn gửi các trường, yêu cầu nắm bắt kịp thời.
Sàng lọc đối với học sinh có tiếp xúc với F0 hay không. Nếu học sinh là F1 sẽ tạm ở nhà, nếu lớp có nhiều F1 sẽ học trực tuyến.
Sau khi test cho kết quả âm tính thì trở lại học trực tiếp bình thường.
Các trường cũng được yêu cầu điều chỉnh tổ chức dạy học theo từng cấp độ dịch.
Trong đó, lớp học có F sẽ chuyển sang học trực tuyến, ưu tiên dạy trực tiếp các lớp 1, 2, 6, 9 và 12.
Trong khi đó tại Hà Tĩnh, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh này thống kê đến nay, toàn tỉnh có 381 học sinh và giáo viên là F0.
Trong đó có 50 giáo viên và 331 học sinh.
Ngành giáo dục địa phương cũng buộc hàng nghìn học sinh của 58 trường học chuyển sang học trực tuyến.
Hoặc nghỉ học.
Theo đó, các trường mầm non tiểu học được nghỉ chủ yếu thuộc các vùng dịch ở cấp độ ba bốn.
Và một số vùng có nguy cơ cao ở các huyện Thạch Hà, Cẩm Xuyên, Can Lộc, Nghi Xuân.
Tỉnh cũng có 9 trường chuyển trạng thái dạy học trực tuyến, trong đó có một trường tiểu học, 6 trường trung học cơ sở.
Và hai trường trung học phổ thông.
Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi đã từng đưa tin mất khứu giác là một trong những triệu chứng phổ biến của COVID-19.
Nghiên cứu được công bố mới đây trên tập san chuyên ngành sinh học.
Cell đã lý giải được tại sao một số bệnh nhân COVID-19 lại gặp triệu chứng này.
Nghiên cứu do nhóm học giả từ trường Y thuộc Đại học New York và Đại học Columbia của Mỹ phối hợp thực hiện.
Đã phát hiện việc mắc SARS-CoV-2, virus gây ra đại dịch COVID-19, đã gián tiếp làm giảm khả năng hoạt động.
Của các thụ thể khứu giác, gồm các protein trên bề mặt của tế bào thần kinh bên trong mũi, giúp nhận biết các loại mùi.
Các nhà nghiên cứu cho biết, dù SARS-CoV-2.
Trực tiếp lây nhiễm cho các tế bào thần kinh khứu giác, nhưng cơn bão cytokine, tình trạng hệ miễn dịch phản ứng quá mức.
Với các tác nhân xâm nhập, cuối cùng quay ngược lại tấn công tế bào khỏe mạnh của cơ thể, gây tổn thương đa tạng.
Đã tác động tiêu cực đến chúng, từ đó khiến cho khứu giác của một số bệnh nhân COVID-19 bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Nhóm nghiên cứu cũng cho hay, đặc trưng của chứng mất khứu giác khi mắc COVID-19 là thường không đi kèm.
Với hiện tượng nghẹt mũi như các loại bệnh nhiễm trùng và cảm lạnh thông thường khác.
Ngoài ra, hầu hết trường hợp mất khứu giác do COVID-19 chỉ kéo dài vài tuần.
Nhưng đối với khoảng 12% bệnh nhân COVID-19 khác thì chứng rối loạn này có thể tồn tại lâu hơn.
Chuyển sang các tin tức về tình hình dịch bệnh thế giới.
Mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã lên tiếng kêu gọi các quốc gia giàu trả số tiền cần thiết.
Cho kế hoạch xóa bỏ đại dịch COVID-19 bằng cách khẩn cấp đóng góp 16 tỷ đô la Mỹ.
Lý giải cho lời kêu gọi trên, WHO cho biết việc chuyển tiền nhanh chóng vào công cụ đẩy nhanh tiếp cận COVID ACTA của tổ chức này.
Có thể giúp COVID-19 không còn là một trường hợp khẩn cấp về sức khỏe toàn cầu trong năm nay.
Chương trình ACTA do WHO điều hành nhằm phát triển sản xuất, mua sắm và phân phối các công cụ để đối phó với đại dịch.
Cụ thể là vaccine, xét nghiệm, phương pháp điều trị và thiết bị bảo vệ cá nhân.
ACTA là nơi khai sinh ra cơ chế COVAX, được thiết kế để đảm bảo các nước nghèo hơn có thể tiếp cận với vaccine.
Tính đến giữa tháng 1 vừa qua, COVAX đã cung cấp 1 tỷ liều vaccine trên toàn cầu.
ACTA cần 23,4 tỷ đô la Mỹ cho chương trình của mình trong giai đoạn từ tháng 10 năm 2021 đến tháng 9 năm.
Nhưng cho đến nay mới chỉ huy động được 800 triệu usd.
Do đó, ACTA muốn các quốc gia giàu.
Trả trước 16 tỷ đô la Mỹ để thu hẹp khoảng cách tài chính trước mắt.
Phần còn lại do các quốc gia có thu nhập trung bình tự tài trợ.
Giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cho biết, sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron.
Khiến cho việc đảm bảo các xét nghiệm, phương pháp điều trị và vaccine được phân phối công bằng càng trở nên cấp thiết hơn.
Chỉ có 0,4% trong số 4,7 tỷ lượt xét nghiệm COVID-19 được thực hiện trên toàn cầu trong thời kỳ đại dịch.
Là ở các nước có thu nhập thấp.
Ngoài ra, chỉ 10% người dân ở các quốc gia này được tiêm ít nhất một liều vaccine.
WHO cho biết, sự bất bình đẳng quá lớn không chỉ gây thiệt hại về sinh mạng và làm tổn thương các nền kinh tế.
Mà còn có nguy cơ làm xuất hiện các biến thể mới nguy hiểm hơn và có thể cướp đi hiệu quả của các giải pháp hiện tại.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres nói trong buổi phát động chiến dịch rằng việc khắc phục đại dịch.
Là điều trong tầm tay trong năm nay, nhưng chúng ta cần phải hành động ngay bây giờ.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh của chúng mình

phẩm thiết yếu này vào tình trạng ngưng trệ vô thời hạn
Thiết yếu này vào tình trạng ngưng trệ vô thời hạn. Tình hình dịch bệnh tại Hồng Kông thật sự đáng báo động vì không chỉ có số F0 tăng.
Mà còn cả những ảnh hưởng tiêu cực của nó lên đời sống xã hội tại khu vực này.
Những tin tức tiếp theo liên quan đến các biện pháp đối phó của chính quyền Lâm Trịnh Nguyệt Nga.
Cũng như liên quan đến tình hình COVID-19 nói chung sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Tại bản tin Covid của Sức khỏe và Đời sống.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.